Thưa quý vị, do thời gian này vẫn đang trong mùa khô, cho nên là thời tiết nắng nóng tại Nam Bộ sẽ còn kéo dài cho tới cuối tháng 4.
Nắng mạnh khiến cho nhiệt độ tăng cao vào khoảng 35 độ. Tuy nhiên thì đây cũng mới chỉ là mức nhiệt dự báo trong lều khí tượng.
Thế còn bên ngoài, dưới tác động của hiệu ứng đô thị thì nhiệt sẽ còn cao hơn từ 2 đến 3 độ và quý vị sẽ cảm thấy là nóng khô rõ rệt.
Vâng, trong thời tiết này thì nhu cầu sử dụng các thiết bị điện cũng sẽ tăng cao và tiềm ẩn nguy cơ quá tải, chập cháy.
Để tránh các sự cố thì quý vị lưu ý kiểm tra và tắt các thiết bị điện không cần thiết khi ra khỏi nhà.
Mỗi gia đình thì nên chuẩn bị sẵn các tình huống thoát nạn an toàn khi có cháy.
Còn với thủ đô Hà Nội thì lại là kiểu thời tiết nồm ẩm, lượng hơi nước trong không khí duy trì ở mức cao trên 70%.
Cộng với trời hửng nắng, nhiệt độ tăng lên mức là 30 độ thì sẽ dễ khiến cho chúng ta có cảm giác bức bí.
Đến tối, mưa nhỏ có thể quay trở lại, độ ẩm sẽ vẫn tăng. Đây là môi trường thuận lợi cho muỗi vằn sinh sôi, gây ra bệnh sốt xuất huyết.
Chúng ta có thể phòng bệnh bằng một số cách đơn giản như là thường xuyên dọn dẹp nhà cửa và môi trường xung quanh, thay nước bình hoa, xịt thuốc diệt muỗi và côn trùng, đặc biệt là nên mắc màn khi đi ngủ, ngay cả vào ban ngày.

xin chào và hẹn gặp lại